Thưa quý vị, và chiều qua, ngay sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo công bố kết quả kỳ họp.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường chủ trì họp báo.
Báo cáo tóm tắt kết quả kỳ họp, lãnh đạo Văn phòng Quốc hội cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thông qua một luật.
Ba nghị quyết và xem xét quyết định công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Tại buổi họp báo, đại diện các cơ quan của Quốc hội đã trả lời câu hỏi của phóng viên.
Một số cơ quan báo chí liên quan đến vấn đề công tác nhân sự.
Các nội dung liên quan đến luật khám bệnh, chữa bệnh sửa đổi.
Ý nghĩa của nghị quyết về xem xét quyết định việc tiếp tục thực hiện một số chính sách.
Trong phòng chống dịch COVID-19. Tính thống nhất của quy hoạch tổng thể quốc gia.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 với các quy hoạch cấp dưới.
Phát biểu tại buổi họp báo.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường nhấn mạnh.
Kỳ họp bất thường là vì quốc kế dân sinh, vì sự phát triển của đất nước.
Việc thuộc thẩm quyền của Quốc hội mà để 6 tháng sau mới giải quyết.
Thì tốc độ phát triển của đất nước sẽ chậm đi ít nhất 6 tháng.
Chưa kể có độ trễ và về nguyên tắc sẽ còn chậm hơn nữa.
Do đó, chúng ta cần phải linh hoạt.
Vì thế, Chủ tịch Quốc hội đã nói rõ, kỳ họp bất thường là hoạt động bình thường.
Để đồng hành cùng sự phát triển của đất nước.
Cùng chính phủ để giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.